Đoàn công tác của tỉnh Quảng Nam do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đi kiểm tra thực tế khu vực đàn vọc Trà Vá chân xám sinh sống tại núi đá Hòn Rồ, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành.
Trước những mối đe dọa từ điều kiện tự nhiên và từ chính con người, việc bảo tồn nguyên vị hay bảo tồn tại chỗ được xem là giải pháp tối ưu nhằm cải thiện hệ sinh thái nơi loài linh trưởng quý hiếm này cư ngụ.
Theo ghi nhận của các tổ chức bảo tồn thiên nhiên tại núi đá Hòn Rồ, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành, hiện có khoảng 2 gia đình voọc với gần 20 cá thể sinh sống biệt lập, sinh sống tại khu vực rừng tự nhiên hơn 10 hecta.
Theo các nhà nghiên cứu, điều kiện sống của đàn voọc chà vá chân xám đang chịu áp lực rất lớn vì sinh cảnh bị thu hẹp, thiếu thức ăn, ảnh hưởng của thời tiết lạnh và thoái hóa nguồn gen.
Ngoài ra, đàn vọc đang bị đe dọa bởi hoạt động săn.
Bắt, mở rộng sản xuất xâm hại vào rừng tự nhiên của loài người.
Hiện nay, Quảng Nam đang xây dựng phương án bảo tồn loài vọc này theo hướng bảo tồn tại chỗ.
Cụ thể sẽ mở rộng thêm diện tích bảo vệ đàn voọc tại chỗ tăng thêm 20 ha.
Trong tương lai sẽ mở rộng vùng sinh cảnh này khoảng 80 đến 100 hectare nhằm bảo đảm cho 100 cá thể vọc sinh sống.
Sau khi kiểm tra thực tế, đoàn công tác đã có buổi làm việc với các ngành liên quan nhằm tìm ra giải pháp bảo tồn đàn voọc chà vá chân xám quý hiếm tại xã Tam.
trong tương lai sẽ mở rộng vùng sinh cảnh này khoảng tám mươi đến một trăm linh hectare nhằm bảo đảm cho một trăm linh cá thể vọc sinh sống